Bộ Tài chính Việt Nam và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã lựa chọn hai chủ đề ưu tiên cho tiến trình.
Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Bao gồm tài chính bền vững trong ASEAN và thúc đẩy kết nối thanh toán khu vực.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN.
Và Thứ trưởng Tài chính Hoa Kỳ vào sáng nay.
Chủ đề về tài chính bền vững trong ASEAN được Bộ Tài chính Việt Nam ưu tiên đẩy mạnh.
Với mục đích thúc đẩy tài chính bền vững của khu vực thông qua việc phát triển thị trường vốn bền vững.
Nâng cao nhận thức và khuyến khích các nước phát hành trái phiếu xanh, trái phiếu xã hội và trái phiếu bền vững.
Áp dụng các chuẩn mực trái phiếu xanh ASEAN.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Tài chính cũng đã chia sẻ về công tác điều hành chính sách tài chính.
ứng phó với dịch covid mười chín thời gian qua của Việt Nam.
Trong đó có việc thực hiện biện pháp nổi bật, chia sẻ khó khăn đối với người dân.
Và hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khủng hoảng.
Tiếp tục thực hiện mục tiêu kép là chống dịch, ngăn chặn dịch bệnh và thúc đẩy phát triển kinh tế.